Thay đổi thói quen của người dân không phải là điều dễ dàng.
Để mô hình trạm đong đầy thực sự được lan tỏa.
Cần phải có thời gian với nỗ lực của cả doanh nghiệp và chính quyền địa phương.